Những ngày gần Tết Trung thu, phố Đèn Lồng trên đường Lương Nhữ Học, quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Lại trở thành địa điểm thu hút đông đảo du khách đến tham quan, vui chơi.
Và hơn hết là tìm lại không khí Trung thu xưa với những chiếc đèn lồng truyền thống được trưng bày rất nhiều tại đây.
Những hình ảnh lung linh, đa sắc màu như thế này cuốn hút du khách đổ về phố đèn lồng nổi tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lồng đèn hầu hết được chính những gia đình ở đây sản xuất và kinh doanh.
Đây là điều tạo nên sự độc đáo cho phố đèn lồng Lương Nhữ Học mà cứ đến những ngày này.
Các bạn trẻ và du khách lại tìm đến tham quan, dạo chơi và chụp ảnh.
mình có rủ một số bạn bè với lại các anh chị em mình tới nơi đây để lưu lại một số hình ảnh đẹp về trung thu
Trải nghiệm. Tết Trung thu thì mình có rủ một số bạn bè với lại anh chị em mình tới nơi đây để lưu lại một số hình ảnh đẹp về Trung thu. Sản phẩm thì rất đa dạng, rất đẹp và giá cả thì tùy loại, có mắc có rẻ nhưng mà thấy vẫn hợp lý.
Một điều dễ nhận thấy khắp các cửa ngõ của phố Lương Nhữ Học là sự thắng thế của lồng đèn truyền thống so với lồng đèn nhập ngoại.
Nhiều chủ cửa hàng cho biết, sức mua năm nay giảm so với năm trước.
Nhưng điều đáng mừng là các bạn trẻ.
Đã có ý thức hơn khi tham quan chụp ảnh, không chen lấn lộn xộn, làm hư hỏng đèn.
Nhiều trường hợp sẵn sàng mua ủng hộ khi chụp ảnh xong.
Các hộ kinh doanh hy vọng những ngày cận Tết Trung thu, việc kinh doanh sẽ thuận lợi hơn.